Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, một xe đầu kéo chở hàng hóa đã bất ngờ lật ngang trên đèo Mimosa, tỉnh Lâm Đồng, khiến tuyến đèo này bị phong tỏa hoàn toàn.
Cụ thể, xe đầu kéo biển kiểm soát 98H00869 do tài xế Quách Văn Bình quê Thanh Hóa điều khiển khi đang đổ đèo Mimosa.
Không làm chủ được tốc độ đã va chạm với xe ô tô tải điều khiển theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến xe đầu kéo lật ngang, chắn hết bề ngang của đèo Mimosa nhưng may mắn không gây thiệt hại về người.
Ngay sau vụ tai nạn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết và hướng dẫn các phương tiện lưu thông theo hướng đèo Prenn.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.